Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã làm việc với cán bộ chủ chốt của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo của các ban Đảng Trung ương, Văn phòng Trung ương.
Đảng ủy khối các cơ quan trung ương thảo luận một số vấn đề lớn đang đặt ra đối với học viện.
Tháo gỡ những khó khăn, thách thức về chương trình, nội dung đào tạo.
Chất lượng nghiên cứu lý luận, nghiên cứu khoa học, cơ chế hoạt động, công tác cán bộ.
Cơ sở vật chất, hậu cần kỹ thuật, định hướng phát triển học viện giai đoạn 2016-2020, tầm nhìn 2030.
Kết luận buổi làm việc, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đồng chí Đinh Thế Huynh nêu rõ những thế mạnh và hạn chế, khó khăn của học viện.
Thường trực Ban Bí thư nhấn mạnh, để tiếp tục phát triển học viện ngang tầm yêu cầu.
Nhiệm vụ trong tình hình mới, học viện phải củng cố vị thế vai trò của học viện.
Với tư cách là trường đảng cao cấp của Trung ương Đảng, là một trong các cơ quan trung ương của Đảng.
Và là trung tâm quốc gia duy nhất có chức năng, nhiệm vụ đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Lãnh đạo quản lý cho toàn bộ hệ thống chính trị.
Học viện cần tiếp tục đổi mới các chương trình nội dung đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ theo phương châm cơ bản, hệ thống, hiện đại và thực tiễn.
Đồng thời học viện cần đẩy mạnh nghiên cứu khoa học vừa để phục vụ nâng cao chất lượng đào tạo.
Bồi dưỡng, vừa góp phần cung cấp luận cứ khoa học và thực tiễn cho Đảng.
Nhà nước trong hoạch định đường lối chủ trương chiến lược.
Thường trực Ban Bí thư cho rằng những giải pháp kiến nghị đề xuất của học viện.
Nhìn chung đã trúng vào những vấn đề căn cốt và cấp thiết.
Đối với công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ và nghiên cứu lý luận.
Thường trực Ban Bí thư đề nghị các bộ, ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Quan tâm tạo điều kiện cho Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tháo gỡ những khó khăn cần ưu tiên đầu tư phát triển học viện.
Trở thành trung tâm đào tạo và nghiên cứu khoa học ngang tầm.
Với các nước trong khu vực và thế giới.